Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tới thăm, làm việc và tặng quà gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng tại huyện Nari.
Phát biểu tại buổi làm việc với huyện Nari, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển biểu dương.
Nỗ lực phát triển kinh tế của huyện, Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng về sản lượng lương thực.
Bình quân đạt hơn 800 kg một người một năm, làm tốt công tác bảo vệ, phát triển rừng.
Chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông lâm nghiệp theo hướng hàng hóa.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị huyện tiếp tục đổi mới tư duy, phát triển nông lâm nghiệp xanh.
Sạch gắn với thị trường và công nghiệp chế biến. Dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm.
Tặng quà ông Nông Văn Bàn, bệnh binh ở thôn Nà Đeng và bà Nguyễn Thị Nhật.
Vợ liệt sĩ ở thôn Nà Nưa, xã Cường Lợi, huyện Nari nhân ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7.